Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản khẩn về việc phân công hỗ trợ công tác tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đợt 9, đợt 12 năm 2000.
Theo đó, điều động hơn 70 tổ tiêm từ các đơn vị trực thuộc và tư nhân để hỗ trợ 7 huyện trên địa bàn của tỉnh.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, trong đợt 9 và đợt 12, toàn tỉnh Đồng Nai tổ chức tiêm 900.000 liều vaccine.
Với tổng số 423 tổ tiêm để hỗ trợ công tác tiêm vaccine tại các địa phương.
Vĩnh Cửu, Thống Nhất, Trảng Bom, Cẩm Mỹ, Định Quán, Tân Phú và Nhân Trạch.
Sở Y tế đã điều động phân công hơn 70 tổ tiêm đến hỗ trợ trong thời gian bắt đầu từ ngày 7 tháng 10.
Đến khi kết thúc công tác tiêm phòng chống covid mười chín đợt 9, đợt 12 năm 2021 trên địa bàn các huyện.
Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng đề nghị Trung tâm Y tế các quyện tham mưu cho Ủy ban nhân dân các quyện tiếp nhận.
Đảm bảo trang bị đầy đủ phương tiện phòng hộ cá nhân cho các nhân viên y tế khi thực hiện nhiệm vụ.
Hỗ trợ đi lại, bố trí chỗ nghỉ và các chế độ kinh phí tham gia chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín theo đúng quy định.